Bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp song phương với Thủ tướng nước chủ nhà Prayut Chan-o-cha.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng ngài Prayut Chan-o-cha sẽ lãnh đạo đất nước Thái Lan phát triển ổn định, hoàn thành xuất sắc vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Thủ tướng chia sẻ với nước bạn về những thiệt hại do lũ lụt gây ra, bày tỏ mong muốn hai nước phối hợp chặt chẽ nhằm thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan đi vào chiều sâu, hiệu quả, triển khai các cơ chế hợp tác, thúc đẩy hợp tác thương mại và đầu tư, lao động, hợp tác an ninh, quốc phòng.
Thủ tướng Thái Lan đề nghị hai nước tăng cường phối hợp xử lý các vấn đề có tác động chung đến ASEAN như ô nhiễm không khí, an ninh nguồn nước, nhất trí cần tìm biện pháp tăng cường kim ngạch thương mại.
Quy mô đầu tư, mở cửa thị trường, tạo điều kiện cho doanh nghiệp mỗi nước kinh doanh thuận lợi. Lãnh đạo hai nước nhất trí tăng cường phối hợp chặt chẽ để đạt được các mục tiêu chung, xây dựng cộng đồng ASEAN, tăng cường vai trò trung tâm của ASEAN, thúc đẩy quan hệ với các nước đối tác, xử lý các vấn đề an ninh tại khu vực, trong đó có vấn đề Biển Đông.